Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách vào dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, trong các ngày từ 29 tháng 8 năm 2019 đến ngày mùng 2 tháng 9 năm 2019.
Ngoài các đôi tàu chạy thường xuyên trên các tuyến đường sắt, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức chạy thêm hơn 50 chuyến tàu trên các tuyến có mật độ hành khách tăng cao như Sài Gòn Nha Trang, Sài Gòn Phan Thiết, Hà Nội Vinh.
Ở phía Nam, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức chạy thêm 35 chuyến tàu với khoảng 17.000 chỗ, trong đó tuyến Sài Gòn Phan Thiết và ngược lại chạy thêm 2 đôi tàu, tuyến Sài Gòn Nha Trang và ngược lại chạy thêm 4 đôi tàu, tuyến Sài Gòn Quy Nhơn và ngược lại chạy thêm 1 đôi tàu, tuyến Sài Gòn Quảng Ngãi và ngược lại chạy thêm 1 đôi tàu, tuyến Sài Gòn Đà Nẵng và ngược lại chạy thêm 1 đôi tàu.
Ở khu vực phía Bắc, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức chạy thêm 18 chuyến tàu trên các tuyến, cụ thể, tuyến Hà Nội Đà Nẵng chạy thêm 4 chuyến, tuyến Hà Nội Đồng Hới chạy thêm 6 chuyến, tuyến Hà Nội Vinh chạy thêm 6 chuyến, tuyến Hà Nội Lào Cai chạy thêm 2 chuyến.
Bên cạnh đó, trên các tuyến Hà Nội Lào Cai, Hà Nội Hải Phòng, Hà Nội Đồng Đăng, Hà Nội Quán Triều, Yên Viên Hạ Long tiếp tục duy trì chạy thường xuyên 10 đôi một ngày và tổ chức nối thêm toa xe khi nhu cầu của hành khách tăng.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vẫn duy trì áp dụng chương trình giảm giá vé cho các đối tượng chính sách xã hội và hành khách mua vé tập thể.